Từ ngày 5 đến ngày 14 tháng 11, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC đã kiểm tra lần hai.
Về việc thực hiện các khuyến nghị trong hoạt động khai thác hải sản của Việt Nam.
Tại lần kiểm tra này, EC đã ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc chống khai thác hải sản trái phép, không khai báo và không theo quy định iuu.
Sau 10 ngày làm việc tại Việt Nam, EC đánh giá cao về nỗ lực của Việt Nam.
Trong thực hiện các nhóm khuyến nghị của EC.
Tuy nhiên, đoàn kiểm tra EC cũng đề nghị Việt Nam cần quyết liệt hơn nữa.
Trong việc triển khai các giải pháp hiệu quả để chống tàu thuyền của ngư dân.
Khai thác hải sản trái phép tại vùng biển các quốc gia khác.
Bởi đây là mấu chốt trong việc tháo gỡ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.
Hiện EC vẫn chưa có kết luận về việc có gỡ thẻ vàng đối với thủy sản của Việt Nam hay không.
Phải sau khoảng 2 tuần nữa, khi đoàn kiểm tra của EC sẽ họp bàn.
Và đưa ra kết luận chính thức về việc có gỡ thẻ vàng đối với thủy sản của Việt Nam hay không.